Ba mươi bốn độ và 27 ba mươi ba độ. Tại khu vực Hà Nội, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có lúc có mưa.